Thưa quý vị, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát 4 Cảnh sát biển Việt Nam.
Vừa phát hiện và bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 60 lít dầu đi ô không rõ nguồn gốc.
Trên vùng biển Tây Nam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào lúc 20 h ngày 4 tháng 3 tại vùng biển cách Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý.
Tổ công tác Hải đoàn 42 Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện tàu cá mang số hiệu BL 93903 TS.
Có dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba thuyền viên do ông Trương Văn Mười, sinh năm 1977.
Địa chỉ thường trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 60 lít dầu do.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Thời gian vừa qua, trước tình hình một số cá nhân tổ chức lợi dụng.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp đã đầu cơ găm hàng nâng giá.
Kinh doanh trái phép các loại thuốc, vật tư thiết bị y tế phòng dịch.
Bộ xét nghiệm nhanh COVID-19 không đảm bảo điều kiện chất lượng, bảo quản, quá hạn sử dụng.
Trước thực trạng trên, thì Công an tỉnh Nghệ An đã và đang tập trung chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm nhiều trường hợp vi phạm.
Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng tại Nghệ An tăng nhanh, kéo theo sức tiêu thụ một số thiết bị y tế cũng tăng, dẫn đến tình trạng khan hàng.
Vì vậy, giá bộ test kháng nguyên COVID-19 cũng như các mặt hàng phòng dịch tăng cao đột biến.

Tăng cường công tác đấu tranh phát hiện, xử lý các hành vi buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Liên tiếp những ngày qua, Công an Nghệ An phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh kiểm tra đồng loạt.
Nhiều cửa hàng vật tư y tế, cửa hàng kinh doanh thuốc trên địa bàn và đã phát hiện 6 cơ sở vi phạm.
Thu giữ 15 bộ kit xét nghiệm nhanh, 20 que lấy mẫu bệnh phẩm covid mười chín.
Và 650 chai nước rửa tay các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá khoảng 800 triệu đồng. Có một số loại test Covid, qua nắm tình hình có một số loại test Covid là chưa được Bộ Y tế cấp phép, không được lưu hành trên địa bàn tỉnh Nghệ An. Trước tình hình đấy, thì dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công tỉnh, phòng cảnh sát kinh tế đã tập trung lực lượng, cử cán bộ nắm chắc địa bàn, khảo sát và lên danh sách các cái đối tượng có cái hành vi vi phạm trong việc kinh doanh các mặt hàng thiết bị y tế, đặc biệt là test Covid trong cái thời gian vừa.
Nhiều đối tượng còn móc nối với nhau mua số lượng lớn que test nhập lậu do nước ngoài sản xuất.
Đem vào Nghệ An và các địa bàn khác trên cả nước tiêu thụ.
Nhằm kiếm tiền lời với số tranh lệch gấp nhiều lần.
Để qua mặt lực lượng chức năng, các đối tượng thường đóng que test vào các thùng hàng.
Bọc kín, bên ngoài ghi hoa quả nhập khẩu và thuê xe chuyển phát nhanh để vận chuyển hàng. Bộ Y tế đã có văn bản chính thức là đề nghị Bộ Tài chính là trình Chính phủ và Quốc hội là để mà đưa cái mặt hàng thiết bị y tế này vào cái mặt hàng thiết.
nhiều đối tượng còn móc nối với những loại không rõ nguồn gốc xuất xứ trị giá khoảng tám trăm linh triệu đồng
Qua các vụ việc trên, cơ quan chức năng khuyến cáo nhân dân nên mua bộ xét nghiệm, thuốc điều trị tại các cửa hàng kinh doanh thuốc uy tín, có đăng ký kinh doanh hợp pháp để.
Mua hàng đúng tiêu chuẩn chất lượng, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Khi phát hiện hành vi bán hàng giả, hàng kém chất lượng, tăng giá chặt chém khách hàng.
Đề nghị người dân báo ngay cho cơ quan chức năng để có biện pháp ngăn chặn và xử lý kịp thời. Thưa quý vị.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia với số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với công an tp Vinh triệt phá thành công, bắt giữ hai đối tượng cùng hơn 4 kg ma túy đá.
Hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Vào dạng sáng ngày 6 tháng 3 tại số nhà 22 đường Trần Đình San thuộc khối 1 phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng Phan Trọng Sơn sinh năm 1964 và Nguyễn Tất Thạch sinh năm một nghìn chín.
Cùng chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Phan Trọng Sơn là đối tượng đã từng có 3 tiền án về ma túy.
Sau khi ra tù chưa được bao lâu, Sơn tiếp tục móc nối với các đối tượng.
Cộng cán khác để thiết lập nên đường dây mua ma túy từ Lào về Nghệ An tiêu thụ.
Quá trình theo dõi bắt giữ, đối tượng Sơn rất manh động, đã liều lĩnh đạp chân ga.
Lao xe về phía lực lượng chức năng rồi cố thủ trong xe.
Buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kinh lái, không chế kịp thời.
Bắt giữ Sơn và Thạch ngay trước nơi ở của hai đối tượng.
Đang vận chuyển số lượng lớn ma túy các loại, Phạm Văn Hiếu sinh năm 1990.
Trú tại xã Hưng Đạo, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Bình.
Phối hợp cùng công an huyện Hưng Hà bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 18 h 30 phút ngày 5 tháng 3.
Tại địa phận xã Điệp Nông, huyện Hưng Hà.
Lực lượng công an bắt quả tang Phạm Văn Hiếu đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin có trọng lượng 672 g, 100 g ketamine, 30 g MDMA.
Hai điện thoại di động và một xe ô tô Grand i10 biển kiểm soát.
Tại cơ quan công an, Hiếu khai nhận mang số ma túy trên từ huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Sang thị trấn Hưng Nhân, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình để tiêu thụ.
Nhưng chưa kịp bán thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Một đường dây đánh bạc và đánh bạc trực tuyến quy mô cực lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì.
Phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an triệt phá.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện.
Thì số tiền giao dịch để đánh bạc của đường dây này đã lên đến trên 10.000 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã huy động trên 250 cán bộ chiến sĩ đồng loạt tiến hành khám xét khẩn cấp.
Địa điểm tại các huyện Sóc Sơn, Mê Linh, thành phố Hà Nội, thị xã Đông Triều, Quảng Yên.
Và huyện Ba Chẽ, tỉnh Quảng Ninh.
Kết quả, cơ quan công an đã triệu tập 19 đối tượng, thu giữ 10 xe ô tô.
Trên 30 điện thoại.
Máy tính, thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ và phong tỏa gần 1 tỷ đồng.
Đáng chú ý, đã thu giữ hai khẩu súng, 27 viên đạn các loại.
Một dao găm tại địa điểm khám xét thuộc huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội. Các đối tượng sẽ hoạt động theo cái phương thức là phải tín chấp, nghĩa là phải mua điểm ảo ở trong các cái trang mạng này. Đấy, và khi đã mua được điểm ảo thì quy đổi ra 1 đô la trong điểm ảo này.
Kết quả bước đầu xác định đường dây tổ chức đánh bạc do Nguyễn Văn Tú.
Sinh năm 1977 và Vũ Ngọc Thành, sinh năm 1976, đều trú tại xã Tân Dân, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Cầm đầu quản lý, điều hành ba tài khoản.
Tổng đại lý Supermaster là DTE 359 CA 27 8QL7. Qua đấu tranh, các đối tượng trong đường dây này khai nhận tổ chức đánh bạc trên trang mạng bóng 88, 3in1bet, Union 68. Các máy chủ của các trang này đều được đặt ở nước ngoài. Giao diện website thể hiện nhiều ngôn ngữ khác nhau.
Vào khoảng 13 h ngày 3 tháng 3, Trần Văn Linh sống tại nhà vợ ở ấp Xóm Mía, xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu, đến nhà ông Nguyễn Minh Tân, 46 tuổi là hàng xóm để nhậu và hát karaoke.
Trong lúc nhậu, giữa Linh và Trần Quang Huy 35 tuổi người địa phương đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi. Sau đó Huy cầm theo dao quay tìm Linh gây sự.
Trong lúc xô xát, Huy đã dùng dao đâm Linh trúng vào hông, Linh dùng dao chém nhiều nhát vào người Huy. Gây án xong, Linh đem dao đến công an xã Phước Trạch tự thú.
Cục Quản lý Dược vừa có văn bản gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về tăng cường kiểm tra việc mua bán thuốc điều trị COVID-19.
Theo Cục Quản lý Dược, thuốc kháng virus điều trị COVID-19 nói chung và thuốc Monopiravir nói riêng là các thuốc khi sử dụng phải tuân thủ theo đúng hướng.
Dẫn của cán bộ y tế để bảo đảm an toàn hiệu quả cho người sử dụng.
Tuy nhiên, trong thời gian vừa qua có hiện tượng nhiều cá nhân giao bán thuốc Monopiravir trên các nền tảng mạng xã hội không được kiểm soát, dẫn đến nguy cơ ảnh hưởng sức khỏe người bệnh và hiệu quả điều trị.
Để bảo đảm an toàn cho người sử dụng, thực hiện nghiêm luật dược 2016 và chấn chỉnh tình trạng vi phạm pháp luật trong kinh doanh thuốc điều trị COVID-19.
Cục Quản lý Dược đề nghị Sở Y tế các địa phương chủ động khẩn trương triển khai, phối hợp triển khai thực hiện các nội dung chỉ đạo của Bộ Y tế về việc tăng cường các biện pháp quản lý đối với việc mua, bán, sử dụng thuốc điều trị COVID-19, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.
Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự thì kịp thời lập hồ sơ chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá đường dây mua bán ma túy liên huyện và bắt giữ hai đối tượng, thu giữ các loại ma túy tổng hợp và tang vật liên quan, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an huyện Nhân Trạch và công an xã Phước Thiền bắt quả tang Nguyễn Thị Hằng 39 tuổi và Quách Văn Hồ 38 tuổi.
Cả hai trú huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đang sử dụng ma túy tại phòng trọ của Hằng ở ấp Trầu, xã Phước Thiền.
Khám xét phòng trọ của Hằng, cơ quan công an thu giữ 6 gói ma túy đá giấu trên nóc tủ quần áo.
Nguyễn Thị Hằng khai nhận bản thân không nghề nghiệp, là nghiện ma túy nên đã mua số ma túy trên về sử dụng và bán cho các con nghiện khác.
Qua điều tra mở rộng vụ án, Công an huyện Nhân Trạch đã phối hợp Công an huyện Long Thành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Trần Việt Hùng, 70 tuổi, tên thường gọi Bố Già, ngụ xã Long Đức, huyện Long Thành. Tại đây, lực lượng công an thu giữ 3 gói ma túy đá.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận bản thân nghiện ma túy lâu năm nên mua ma túy về để bán lại cho các con nghiện để kiếm lời thì bị bắt.
Chúng tôi sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh khai thác mở rộng.
Và trong quá trình.
Đấu tranh khai thác đã thu được rất nhiều vật chứng, đặc biệt là các loại ma túy đá, củng cố chứng cứ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để đấu tranh các loại tội phạm ma túy thì chúng tôi đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền để mọi người dân hiểu được cái tác hại của ma túy, áp dụng các cái biện pháp nghiệp vụ của ngành quy định và có kế hoạch.
Của khách từ 350 đến 450 ngàn đồng một bộ và trả lãm với giá 250 ngàn đồng một bộ.